Cục An toàn Lao động, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết ngày 8 tháng 4 là hạn cuối để 15 cơ quan, bộ ngành.
Gửi ý kiến góp ý về đề xuất hoán đổi ngày làm việc để kéo dài kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Trong đó thì ngoài Bộ Nội vụ, Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản gửi Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tán thành đề xuất hoán đổi ngày làm việc để kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5 kéo dài 5 ngày liên tục.
Sau khi 15 bộ ngành cơ quan đóng góp đầy đủ ý kiến về việc hoán đổi ngày làm việc của kỳ nghỉ lễ, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Sẽ tổng hợp và soạn thảo tờ trình, trình Thủ tướng Chính phủ báo cáo Quốc hội.
Nếu đề xuất này được thông qua thì người lao động sẽ được nghỉ 5 ngày liên tiếp từ 27 tháng 4 đến hết ngày 1 tháng 5.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội vừa cho biết chỉ trong 3 tháng đầu năm nay thì Cảnh sát Giao thông Hà Nội đã xử lý.
Tới hơn 1.600 trường hợp học sinh vi phạm luật giao thông.
Trong thời gian tới, Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội sẽ tăng cường tuần tra, kiểm soát nhằm phát hiện và xử lý nghiêm các vi phạm.
Có nguy cơ gây tai nạn giao thông với học sinh. Các trường hợp học sinh vi phạm sau đó sẽ được lực lượng chức năng.
Gửi thông báo về nhà trường để có hình thức xử lý nghiêm. Ngoài ra, lực lượng chức năng cũng sẽ tăng cường xử lý nghiêm.
Tình trạng phụ huynh học sinh đưa đón con vi phạm luật giao thông trong thời gian tới, đón con tại các khu vực gần trường học.
Đây là những giải pháp nhằm kéo giảm tai nạn giao thông, đặc biệt là ở lứa tuổi học sinh, thanh thiếu niên trên địa bàn thủ đô.